Ngay sau lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã hội kiến với nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Tại hội kiến, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân bày tỏ xúc động và cảm ơn sự đón tiếp trọng thể thân tình của nhà vua, hoàng hậu và chính phủ Nhật Bản trong chuyến thăm lần này.
Chủ tịch nước và phu nhân bày tỏ ấn tượng rất sâu sắc về chuyến thăm Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Nhấn mạnh việc người dân Việt Nam lưu giữ những kỷ niệm tốt đẹp về tình cảm của nhà vua và hoàng hậu dành cho đất nước và con người Việt Nam.
Đánh giá sau chuyến thăm Việt Nam của nhà vua và hoàng hậu năm ngoái, sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân hai nước ngày càng sâu sắc hơn, góp phần phát triển mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước lên tầm cao mới.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định nhà nước và nhân dân Việt Nam rất coi trọng quan hệ với Nhật Bản, bày tỏ tin tưởng rằng chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản lần này là.
Bước khởi đầu mở ra giai đoạn phát triển mới trong quan hệ Việt Nam Nhật Bản theo hướng sâu sắc, hiệu quả hơn trên mọi lĩnh vực, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân đã trân trọng mời các thành viên Hoàng gia Nhật Bản tới thăm Việt Nam.
Nhà vua và Hoàng hậu Nhật Bản bày tỏ vui mừng được đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản dịp này.
Nhắc lại những ấn tượng và kỷ niệm sâu sắc về Việt Nam trong chuyến thăm năm 2017, khẳng định rất coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Nhật Bản và sẽ ủng hộ, nỗ lực hết sức đóng góp vào sự phát triển của quan hệ hai nước.
Nhà vua Nhật Bản cho rằng việc tăng cường sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa nhân dân hai nước.
Thông qua các hoạt động giao lưu văn hóa, giao lưu nhân dân, nhất là trong năm kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản, có ý nghĩa rất quan trọng đối với sự phát triển quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Cuối buổi hội kiến, nhà vua và hoàng hậu chúc chủ tịch nước và phu nhân có chuyến thăm cấp nhà nước thành công tốt đẹp, có nhiều kỷ niệm đẹp về đất nước, con người Nhật Bản.